Sau những sự việc nhập nhèm xuất xứ hàng hóa như Khải Siu và Asanzo.
Bộ Công Thương lần đầu đã dự thảo về tiêu chí dán mác Make in Việt Nam với hàng sản xuất trong nước.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh cho biết, cơ quan này đã dự thảo lần 1 về bộ tiêu chí quy định thế nào là sản xuất tại Việt Nam.
Để áp dụng cho hàng hóa lưu thông trong thị trường nội địa.
Bộ Công Thương sẽ làm hết sức thận trọng, lắng nghe ý kiến mọi tầng lớp nhân dân.
Đánh giá tác động nhiều chiều và sẽ chỉ trình cấp trên khi biện pháp này nhận được sự đồng tình cao của xã hội.
Việc xây dựng bộ tiêu chí này được Bộ Công Thương đưa ra trước thực tế đã có quy định về ghi xuất xứ trên nhãn hàng hóa.
Nhưng lại thiếu điều kiện thế nào là hàng sản xuất tại Việt Nam, Make in Việt Nam hay hàng Việt để áp doanh nghiệp ghi nhãn hàng hóa.